Vị bắt đầu từ ngày 18 tháng 7, Bộ Công an đã công bố hệ thống định danh và xác thực điện tử đi vào hoạt động chính thức.
Cho đến nay, hệ thống đã thu nhận trên 6,2 triệu hồ sơ và tiến hành phê duyệt, kích hoạt gần 8.000 tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Nhiều tiện ích người dân được thụ hưởng từ tài khoản định danh điện tử.
Để sử dụng các tiện ích tài khoản định danh điện tử, người dân cần tải ứng dụng VNeID trên App Store hoặc Google Play về điện thoại của mình.
Hoặc công dân đến trực tiếp cơ quan công an để làm thủ tục đăng ký cấp tài khoản.
Kết quả phê duyệt sẽ được gửi qua tin nhắn SMS số điện thoại công dân đã đăng ký.
Khoản định danh điện tử thì nó chính là cái số định danh căn cước công dân. Nhưng để chúng ta sử dụng được thì nó phải có tài khoản định danh điện tử và có mật khẩu để chúng ta đăng nhập vào cái ứng dụng.
Nó gọi là ứng dụng VNeID cài lên cái điện thoại.
Của người dân. Thì trên cơ sở đấy là người dân sẽ đăng nhập và sử dụng các cái thông tin căn cước công dân được tích hợp trên cái ứng dụng này.
Sau khi được xác thực và phê duyệt, công dân đăng nhập và sử dụng tài khoản trên ứng dụng này.
Trong đó, tài khoản bao gồm các thông tin cá nhân như thẻ căn cước công dân, thẻ bảo hiểm y tế, giấy phép lái xe.
Đặc biệt, công dân có thể thực hiện thông báo lưu trú, phản ánh tình hình tội phạm, vụ việc mất an ninh trật tự.
Thông qua chức năng tố giác tội phạm ngay trên ứng dụng, thông tin của người dân được giữ bí mật. Trong quá trình sử dụng thì em có sử dụng cái tính năng là tố giác tội phạm. Trong đấy thì các cái trường thông tin đang khá là quen thuộc.
các thông tin của người dân được giữ bí mật
Với việc sử dụng tài khoản định danh điện tử, giờ đây anh Kiệt khi thực hiện các giao dịch.
Có liên quan đến xác thực thông.
Tin chỉ cần mở ứng dụng VNeID và trình căn cước công dân điện tử có trên ứng dụng này.
Mà không cần trình thẻ căn cước công dân gắn chip vật lý.
Trước đây thì khi em đi mua đồ, mua sắm các thứ em phải mang rất nhiều chứng thư căn cước công dân.
Hay thẻ ngân hàng các thứ.
Nhưng sau khi được cấp mã định danh này xong, em cảm thấy rất tiện lợi.
Trên môi trường mạng internet hiện nay thì chúng ta, người dân thực hiện các giao dịch.
Mua bán rồi trao đổi.
Thì cũng cần phải có một cái gọi là giấy tờ thì nó thay bằng cái đời thực là chúng ta là sử dụng các giấy tờ đấy.
Thì trên môi trường điện tử thì chúng ta cần phải có cái định danh điện tử để nó tương tự có tính năng cho của các giấy tờ đấy.
Cùng với đó, công dân sử dụng tài khoản định danh điện tử khi thực hiện dịch vụ công.
Thông tin cá nhân sẽ tự điền vào các biểu mẫu đăng ký mà không phải khai báo.
Bộ Công an cho biết tới đây ứng dụng tài khoản định danh VNeID.
Tiếp tục bổ sung, cung cấp thêm các tiện ích.
Và tích hợp các thông tin cho người dân.
Hiện ứng dụng VNeID đã chính thức được công bố là ứng dụng công dân số quốc gia.